Công an tp Hcm cho biết đã ghi nhận thông tin phản ánh nhà xe Thành Bưởi né thuế phí lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đồng thời cũng đang phối hợp với các lực lượng chức năng xử lý theo đúng quy định.
Liên quan đến hành vi né thuế phí hàng chục tỷ đồng của nhà xe Thành Bưởi mà báo chí đã phản ánh.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Sau khi Cục Thuế tp Hcm và Sở Giao thông Vận tải thành phố làm rõ các thông tin phản ánh theo chức năng nhiệm vụ của ngành.
Nếu có dấu hiệu tội phạm liên quan đến các hành vi như trốn thuế, in phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước cấp phép sai quy định.
Thì hai đơn vị này sẽ chuyển hồ sơ tài liệu về Công an tp Hcm để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.